Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quy định đánh giá phân loại hàng quý theo hiệu quả công việc.
Đối với cán bộ công chức viên chức để làm căn cứ tăng thu nhập.
Đây là cách đánh giá mới thực hiện hàng quý thay vì đánh giá từng năm như lâu nay.
Kết quả đánh giá là căn cứ để thành phố chi trả thu nhập tăng thêm đối với cán bộ công chức viên chức.
Và là căn cứ để đánh giá phân loại thi đua, bố trí sử dụng quy hoạch đề bạt.
Đào tạo bồi dưỡng và thực hiện chính sách đối với công chức.
Theo nghị quyết 54 của Quốc hội về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển Thành phố Hồ Chí Minh.
Quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố đưa ra 3 nhóm tiêu chí để đánh giá, phân loại gồm.
Ý thức tổ chức, kỷ luật, phẩm chất đạo đức tối đa 20 điểm, năng lực kỹ năng tối đa 30 điểm.
Và kết quả thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao tối đa 50 điểm.
Trong đó, công chức hoàn thành từ 90 đến 100% công việc đảm bảo tiến độ, đạt chất lượng mới.
Được đạt điểm tối đa của nhóm tiêu chí này 50 điểm.
Trường hợp công chức hoàn thành dưới 50% kết quả thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao sẽ bị không điểm.
Kết quả chấm điểm sẽ phân loại công chức thành 4 nhóm gồm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ từ 80 đến 100 điểm.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ từ 65 đến dưới 80 điểm, hoàn thành nhiệm vụ hoặc hoàn thành nhiệm vụ.
Nhưng còn hạn chế về năng lực từ 50 đến dưới 65 điểm và không hoàn thành nhiệm vụ dưới 50 điểm.
Công chức bị kỷ luật trong quý sẽ bị đánh giá không hoàn thành nhiệm vụ.
Công chức nghỉ từ 22 ngày làm việc trở lên trong quý vì ốm đau nghỉ phép.
Thì mức xếp loại của quý đó tối đa là hoàn thành nhiệm vụ hoặc hoàn thành nhiệm vụ nhưng còn hạn chế về năng lực.
Trường hợp đặc biệt do lãnh đạo có thẩm quyền đánh giá quyết định.
Việc đánh giá được thực hiện từ ngày 25 đến 30 tháng cuối quý.
Dự kiến trong quý 3 năm nay, thành phố sẽ áp dụng cách đánh giá mới này tại các đơn vị, cơ quan ban ngành.
Việc đánh giá phân loại theo quy định mới này nhằm nâng cao ý thức trách nhiệm.
Tính tự giác trong thực thi nhiệm vụ của cán bộ, công chức, viên chức.
Đồng thời tạo môi trường sáng tạo, đổi mới, phát triển, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của từng địa phương.
Cơ quan đơn vị nhằm phục vụ người dân, doanh nghiệp tốt hơn.